Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đại sứ Hà Lan Elsbeth Akkerman.
Đại sứ Bỉ Paul Janssen cùng các nhà đầu tư của Liên minh châu Âu.
Đang có mong muốn đầu tư dự án logistics cảng biển trị giá gần 1 tỷ đô la Mỹ tại Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng tiếp các đại sứ và doanh nghiệp, Thủ tướng cho rằng.
Hai nước là những đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam.
Và nhiều doanh nghiệp Bỉ, Hà Lan đầu tư có hiệu quả tại Việt Nam.
Tuy nhiên, kết quả này còn khiêm tốn so với tiềm năng thế mạnh của hai bên.
Thủ tướng tin tưởng rằng hiệp định EVFTA vừa có hiệu lực sẽ tạo cơ hội lớn.
Cho Việt Nam và EU mở rộng hợp tác, đề nghị hai nước Bỉ và Hà Lan hỗ trợ Việt Nam thực thi.
Và truyền thông sâu rộng về hiệp định này.
Đại sứ Hà Lan và đại sứ Bỉ chúc mừng Việt Nam có kết quả ấn tượng.
Trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, đồng thời bày tỏ ấn tượng khi Việt Nam xử lý cân bằng.
Cả vấn đề phòng chống dịch với phát triển kinh tế.
Các nhà đầu tư cho biết, dự án đầu tư này có thể đón tàu container trọng tải lớn.
Để đưa hàng hóa Việt Nam ra thế giới và sẽ tham gia thúc đẩy vận tải hàng hóa nông sản.
Từ đồng bằng sông Cửu Long tới Cái Mép Hạ và đi ra thế giới.